Hợp tác giữa hai bộ. Trong đó, hai bên tiếp tục thực hiện có hiệu quả các nội dung hợp tác trong khuôn khổ thỏa thuận hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cuba ký tháng 11 năm 2000.
Tiến tới ký các hiệp định về dẫn độ và chuyển giao người bị kết án phạt tù, phối hợp tổ chức, hỗ trợ lẫn nhau thực hiện công tác bảo đảm an ninh, an toàn cho các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Thực hiện công tác bảo hộ công dân, phòng chống hiệu quả các loại tội phạm liên quan đến hai nước, tăng cường công tác trao đổi đoàn khi dịch COVID-19 được kiểm soát.
Đẩy mạnh hợp tác kỹ thuật nghiệp vụ và bồi dưỡng nâng cao năng lực cán bộ về ngoại ngữ, chuyên môn, nghiệp vụ.
Trước tình hình dịch COVID-19 còn diễn biến phức tạp, hai bên khẳng định tiếp tục duy trì các hội nghị, hội thảo trực tuyến chuyên sâu về lĩnh vực y tế.
Nhấn mạnh khi tình hình dịch được kiểm soát, hai bộ sẽ thúc đẩy công tác trao đổi đoàn chuyên gia y tế sang Cuba và Việt Nam để học tập, chia sẻ kinh nghiệm trực tiếp.
Nhân dịp này, Bộ Nội vụ Cuba trao huân chương hạng nhì mùng 6 tháng 6 tặng Thượng tướng Bùi Văn Nam, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Cũng tại hội đàm, để chia sẻ những khó khăn trong thời gian này, thay mặt Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao 100 tấn gạo tặng Bộ Nội vụ Cuba.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban công tác kế hoạch tài chính hậu cần y tế Công an Nhân dân 6 tháng đầu năm.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
6 tháng đầu năm, trong bối cảnh dịch COVID-19 vẫn diễn biến hết sức phức tạp, các đơn vị khối tài chính, hậu cần, y tế đã chủ động triển khai có hiệu quả các giải pháp, hoàn thành công việc được giao.
Nổi bật, bên cạnh việc đảm bảo tốt các điều kiện hậu cần kỹ thuật đáp ứng nhiệm vụ yêu cầu công tác lớn của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an như Đại hội Đảng 13.
Bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và Hội đồng Nhân dân các cấp, triển khai hai dự án về dân cư, đã đảm bảo tốt về tài chính, hậu cần y tế cho lực lượng công an các cấp, vững vàng là tuyến đầu chống dịch.
Định hướng nhiệm vụ những tháng cuối năm, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhấn mạnh cần tăng cường tiềm lực hậu cần kỹ thuật, hiện đại hóa lực lượng công an nhân dân.
Các đơn vị đẩy nhanh tiến độ công tác mua sắm tập trung, kịp thời tháo gỡ những vướng mắc, bảo đảm tiến độ giải ngân đầu tư công và quyết toán các dự án hoàn thành.
Chú trọng xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh, nội bộ đoàn kết, tiếp tục cải tiến nâng cao hiệu quả công tác lãnh đạo chỉ huy, cải tiến lề lối làm việc.
Tăng cường kiểm tra giám sát, kịp thời phát hiện, chấn chỉnh những tồn tại hạn chế, xử lý nghiêm các trường hợp sai phạm và biểu dương khen thưởng kịp thời gương người tốt việc tốt.
Sáng nay, Công an tỉnh Hà Nam tổ chức lễ truy tặng huân chương chiến công hạng nhì cho Đại úy Nguyễn Tuấn Minh, nguyên cán bộ Công an xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam, hy sinh trong khi làm nhiệm vụ.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, đồng chí Trương Quốc Huy, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã trao tặng huân chương chiến công hạng nhì cho thân nhân gia đình đồng chí Nguyễn Tuấn Minh, nguyên cán bộ công an xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân. Vào tháng 9 năm 2020, thực hiện chủ trương của Bộ trưởng Bộ Công an, Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam về tăng cường cán bộ cho công an cấp cơ sở, đồng chí Nguyễn Tuấn Minh đã tự nguyện xung phong về cơ sở và được điều.
Động về công tác tại công an xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân, ngày 10 tháng 11 năm 2020, sau khi nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về vụ việc gây mất an ninh trật tự tại thôn Sàng, xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân, đồng chí Nguyễn Tuấn Minh đã cùng đồng đội trực tiếp xuống hiện trường nắm tình hình, giải quyết vụ việc.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, đồng chí Minh đã bị trọng thương và hy sinh.
Tấm gương hy sinh dũng cảm của Đại úy Nguyễn Tuấn Minh trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm thể hiện tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ của người chiến sĩ công an nhân dân, không ngại khó khăn gian khổ vì sự bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Ghi nhận công lao và sự hy sinh dũng cảm của đồng chí, ngày 1 tháng 4 năm 2021, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã quyết định truy tặng huân chương chiến công hạng nhì cho Đại úy Nguyễn Tuấn Minh.

Thông tin cập nhật về diễn biến dịch COVID-19 ở trong nước, chiều nay Việt Nam có thêm 85 ca mắc mới, thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 61 ca. Tổng số ca mắc trong ngày tại Việt Nam là 220 ca, có 138 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Cũng trong ngày hôm nay, Bộ Y tế đã có công văn hỏa tốc gửi Ủy ban nhân dân 9 tỉnh thành phố bao gồm Nam Định, Cao Bằng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Đắk Lắk, Tiền Giang, Lâm Đồng, Cần Thơ và Kiên Giang về việc khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cũng trong ngày hôm nay, Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường đã ký quyết định phân bổ đợt 6 vaccine ngừa COVID-19 do Trung Quốc viện trợ cho các đơn vị địa phương.
Liều vaccine Sinopharm sẽ được phân bổ cho 9 tỉnh, bao gồm Lào Cai, Lạng Sơn, Quảng Ninh, Nam Định, Thái Bình, Điện Biên, Cao Bằng, Lai Châu và Hà Giang.
Bộ Y tế yêu cầu Sở Y tế các tỉnh chỉ đạo CDC tỉnh tiếp nhận, bảo quản và tổ chức triển khai tiêm chủng ngay số vaccine được phân bổ cho người dân sống ở các xã giáp biên giới với Trung Quốc.
Người có nhu cầu trao đổi hoạt động thương mại, dịch vụ với Trung Quốc và công dân Trung Quốc sống và làm việc trên địa bàn.
Trường hợp các đơn vị không sử dụng hết hoặc cần bổ sung thêm vaccine thì phối hợp với dự án tiêm chủng mở rộng quốc gia, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để chủ động điều phối, tổ chức tiêm chủng cho các đối tượng ưu tiên khác.
Trong một diễn biến khác, Bộ Y tế vừa ban hành công văn về việc cách ly y tế đối với người dân từ vùng đang có dịch.
Bộ Y tế đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh chỉ đạo thực hiện biện pháp kiểm soát người về từ các địa bàn có trường hợp mắc COVID-19 trong cộng đồng theo đúng các quy định của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và Bộ Y tế.
Bộ Y tế yêu cầu tất cả những người đến từ các tỉnh, thành phố ghi nhận trường hợp mắc COVID-19 trong cộng đồng bắt buộc phải khai báo y tế trung thực, chịu trách nhiệm về các thông tin khai báo để phân loại các đối tượng nguy cơ.
Thực hiện cách ly y tế đối với những người tiếp xúc gần với trường hợp xác định mắc COVID-19 F1 hoặc người có tiếp xúc với người tiếp xúc gần với trường hợp mắc COVID-19 hay còn gọi là F2.
Thực hiện theo dõi sức khỏe và yêu cầu hạn chế tiếp xúc với những người xung quanh, không tham gia các hoạt động tập trung đông người trong vòng 14 ngày đối với những người từng đến các địa điểm có người mắc COVID-19 ở lưu trú, khu vực phong tỏa, cách ly vùng do có trường hợp mắc COVID-19 trong thời gian theo thông báo của Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Nếu có dấu hiệu sốt, ho, đau họng, khó thở hoặc có biểu hiện mất vị giác, phải thông báo ngay cho cơ sở y tế nơi gần nhất để được hướng dẫn quản lý sức khỏe kịp thời.
Đối với những người không thuộc đối tượng nêu tại mục 2 và mục 3 của công văn, thực hiện nghiêm các biện pháp phòng bệnh chung theo quy định.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân cấp tỉnh phối hợp thực hiện và thường xuyên rà soát, cập nhật đánh giá các mức độ nguy cơ COVID-19 theo quyết định số 2686 ngày 31 tháng 5 năm 2021 của Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Phát biểu chỉ đạo tại cuộc họp trực tuyến với Công an thành phố Hồ Chí Minh, Công an tỉnh Đồng Nai và Công an tỉnh Bình Dương về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 diễn ra vào chiều ngày hôm nay.
Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an yêu cầu công an ba địa phương tiếp tục phát huy tinh thần chủ động, bám sát phương châm 4 tại chỗ để triển khai các biện pháp phòng dịch hiệu quả.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn lưu ý, lãnh đạo công an ba địa phương phải chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền và ban chỉ đạo phòng chống dịch của địa phương, nâng cao cảnh giác, không được lơ là công tác phòng chống dịch, làm tốt công tác kiểm tra phòng ngừa, không để dịch bệnh lây lan vào các khu công nghiệp.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu công tác phòng chống dịch tại công an ba địa phương nêu trên phải được đặt ở mức độ cao nhất.
Đề nghị lãnh đạo công an ba địa phương thường xuyên đôn đốc nhắc nhở cán bộ chiến sĩ trong quá trình công tác không được chủ quan lơ là.
Không để dịch bệnh lây lan trong lực lượng công an nhân dân.
Cần tranh thủ các nguồn lực ngoài nguồn do Bộ Công an phân bổ để tăng cường thêm nguồn vaccine ưu tiên tiêm phòng cho cán bộ chiến sĩ tuyến đầu phòng chống dịch bệnh.
Tiếp tục giả soát lại các phương án, kế hoạch chủ động trong việc chuẩn bị địa điểm lập khu cách ly riêng cho cán bộ chiến sĩ công an.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đồng ý với đề xuất tăng viện quân số giúp lực lượng công an ba địa phương sẵn sàng ứng phó với các tình huống lây lan của dịch bệnh.
Đồng thời đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Là điểm nóng trong đợt bùng phát dịch lần này, tỉnh Bắc Giang đã phải trải qua những tháng ngày vô cùng khó khăn vất vả để chiến đấu với giặc Covid-19.
Trận chiến đầy cam go vất vả ấy không thể làm nản ý chí quyết tâm của mỗi người.
Mỗi người một nhiệm vụ, nhưng dù ở bất cứ cương vị, chức trách hay nhiệm vụ nào thì tất cả đều làm tốt công việc của mình.
Sức mạnh tổng hợp và ý chí quyết tâm sẽ sớm đưa Bắc Giang đến ngày chiến thắng dịch bệnh và những nỗ lực không mệt mỏi của đội ngũ tuyến đầu làm nhiệm vụ.
Để ngày hôm nay chúng ta được chứng kiến đón nhận niềm vui khi có trên 2.000 bệnh nhân nhiễm COVID-19 đã khỏi bệnh trở về với gia đình.
Ngay sau khi tiếp nhận điều trị bệnh nhân.
Đội ngũ y bác sĩ tại Bệnh viện Dã chiến số 2 tỉnh Bắc Giang đã bắt tay ngay vào công việc trong sự khẩn trương.
Tranh thủ từng phút từng giờ để giành lại sức khỏe, sự sống cho người bệnh.
Nhà thi đấu được trưng dụng để làm bệnh viện.
Nhiều khó khăn trở ngại gặp phải, nhưng tất cả đã vượt qua bởi những nỗ lực quyết tâm bất kể ngày đêm của những chiến sĩ áo trắng.
Trên mặt trận chống dịch này ai ai cũng như vậy thôi chứ không chỉ riêng lực lượng công an nhân dân.
Bởi vì dịch đến với chúng ta thì.
Nó như là thách thức với một người cán bộ y tế.
Cũng như là giặc đến như thách thức đối với lại lực lượng vũ trang.
Thì chúng ta cùng nhau chiến đấu, quyết tâm đoàn kết chiến đấu để cùng nhau chống dịch.
Thì chúng ta đã thắng 3 đợt rồi, đây là đợt thứ tư.
Nặng nề nhất thì chúng ta càng quyết tâm, càng đoàn kết thì chúng ta sẽ càng chiến thắng sớm.
Với quyết tâm ấy, đến nay đã có trên 300 bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Dã chiến số 2 được ra viện trong niềm vui, niềm hạnh phúc.
Cảm ơn các bác sĩ ở Bệnh viện Dã Chiến 2 đã giúp đỡ tận tình cho 21 bệnh nhân hôm nay được ra viện.
Chẳng biết nói gì hơn, chỉ biết cảm ơn y bác sĩ và tất cả mọi điều dưỡng ở bệnh viện 192 ạ.
Với cảm xúc của một người bác sĩ cùng đoàn đã tham gia trực tiếp điều trị cho những bệnh nhân Covid nằm điều trị tại đây.
Cũng như tâm trạng chung của tất cả các đội ngũ bác sĩ.
Một là cảm thấy niềm vui và niềm hạnh phúc.
Khi mà nhìn thấy những người bệnh của mình khỏe mạnh.
Thứ hai nữa là cũng xin chúc các bệnh nhân đã khỏi bệnh, mạnh khỏe.
Về nhà tiếp tục cách ly và thực hiện theo quy định của Bộ Y tế.
Bệnh viện phục hồi chức năng hiện tiếp nhận trên 700 bệnh nhân điều trị tại hai cơ sở.
Trong đó cơ sở thu dung điều trị tại trường cao đẳng Ngô Gia Tự trên 500 người.
Những ngày qua, đội ngũ y bác sĩ đã cố gắng ngày đêm để điều trị chăm sóc cho bệnh nhân.
Đến nay nhiều bệnh nhân đã có chiều hướng tích cực.
Mặc dù dịch bệnh cũng đã được kiểm soát.
Nhưng số lượng người bệnh vẫn đang điều trị tại hai cơ sở của chúng tôi vẫn là hiện tại vẫn trên 500.
Nhưng với tinh thần quyết tâm để làm thế nào chăm sóc người bệnh tốt nhất và nhanh ra viện nhất.
Thì đội ngũ y bác sĩ chúng tôi vẫn quyết tâm và làm nỗ lực hết sức để chăm sóc cho người bệnh ổn định và sớm ra bệnh viện nhanh nhất.
Để lại công việc gia đình cho những người thân.
Đội ngũ tuyến đầu làm nhiệm vụ đã và đang căng mình để điều trị cho các bệnh nhân bị covid.

Và con số bệnh nhân được khỏi bệnh, ra viện sẽ tiếp tục tăng lên theo từng ngày.
Đây là những cố gắng không mệt mỏi của cả hệ thống chính trị.
Đặc biệt là quyết tâm của đội ngũ tuyến đầu sớm đưa Bắc Giang trở lại trạng thái bình thường.
trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid mười chín

những ngành phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Những học viên, sinh viên trẻ tuổi của các trường Công an Nhân dân cũng đã xung kích tình nguyện làm nhiều phần việc ý nghĩa.
Có những bạn trẻ sẵn sàng chi viện cho các lực lượng tuyến đầu tại những địa phương đang cần như là Bắc Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Lại có những bạn trẻ đã cùng nhau làm những món quà ý nghĩa thiết thực gửi tặng các y bác sĩ và nhân dân vùng tâm dịch.
Mang trong mình sức trẻ và tinh thần của người chiến sĩ công an nhân dân, họ đang nỗ lực góp sức mình vào cuộc chiến chống dịch bệnh nguy hiểm này.
Những ngày cuối tháng 5 vừa qua, khi tình hình dịch bệnh ở Bắc Ninh có nhiều diễn biến phức tạp.
Học viên của Học viện Cảnh sát Nhân dân đã tự nguyện xung phong lên đường chi viện cho điểm nóng.
Tháng 6 này, thành phố Hồ Chí Minh liên tiếp có những ca mắc mới trong cộng đồng.
Các học viên của trường Đại học An ninh Nhân dân cũng đã không quản ngại khó khăn.
Ra quân tiếp sức và chia lửa.

Với họ, đây là vinh dự khi được góp sức mình vào cuộc chiến chống dịch.
Cũng là cơ hội để rèn luyện bản lĩnh chính trị, để thực hành ghi nhớ và khắc sâu tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Bản thân là một chiến sĩ công an nhân dân, ý thức được trách nhiệm của mình là sẵn sàng đi bất cứ đâu, làm bất cứ việc gì.
Khi Tổ quốc, Đảng và nhân dân cần đến nên.
Chúng tôi sẽ quyết tâm rất cao để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà được lãnh đạo Bộ Công an và Ban Giám đốc Học viện Cảnh sát Nhân dân giao phó.
Chúng em cảm thấy rất là tự hào bởi vì đã trở thành một trong những thành viên của lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Và cảm giác là bản thân mình đang cống hiến một chút sức lực nho nhỏ cho Tổ quốc.
Những chiếc mũ chống giọt bắn này là món quà mà các học viên Học viện An ninh Nhân dân tranh thủ tự tay làm vào mỗi buổi tối.
Để gửi đến đội ngũ y bác sĩ và người dân nơi tuyến đầu.
Dù là sung kích trên mặt trận chống dịch hay là hậu phương giúp sức phía sau.
Những chiến sĩ trẻ cũng đang nỗ lực với tinh thần trách nhiệm cao nhất, với một mong mỏi.
Chung tay cùng cả nước sớm đẩy lùi dịch bệnh, bảo vệ sức khỏe nhân dân và bình yên của đất nước.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Tạm giữ 40 tấn hàng nghi nhập lậu tại 8 địa điểm ở Hưng Yên và Hà Nội.
Mỹ và Hàn Quốc phát tín hiệu hòa giải với Triều Tiên.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa khởi tố thêm 3 đối tượng.
Về hành vi vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Xảy ra tại dự án.
Đầu tư xây dựng hạ tầng kỹ thuật khu dân cư Bắc Hương Sơ, phường Hương Sơ, thành phố Huế.
Theo điều tra ban đầu, các đối tượng Dương Nhật Phong, chuyên viên Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng khu vực thành phố Huế.
Nhiêu Khánh Phước Hưng, Đoàn Văn Hoài, cả hai đều là chuyên viên Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Huế.
Đã lợi dụng chức năng nhiệm vụ được phân công khi tham gia công tác giải phóng mặt bằng.
Tại dự án đầu tư xây dựng hạ tầng kỹ thuật Bắc Hương Sơ, thành phố Huế.
Đã kiểm kê xác nhận số lượng mồ mả di rời không đúng thực tế, trong đó 353 mộ giả làm sai lệch hồ sơ.
Dẫn đến bồi thường không đúng đối tượng, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 700 triệu đồng.
Trước đó, cơ quan công an đã khởi tố bắt tạm giam 4 đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản có liên quan đến dự án này.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sóc Trăng và đoàn đặc nhiệm phòng chống tội phạm ma túy số.
4, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển phối hợp triệt phá một vụ vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy có số lượng lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Khoảng 4 giờ chiều qua, tại khu vực trạm thu phí thuộc ấp An Trạch, xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Lực lượng chức năng dừng kiểm tra xe ô tô 7 chỗ 51G 75941, phát hiện trên xe hai đối tượng Trần Ngọc Đẹp và Nguyễn Thái Dương có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khám xét trên xe ô tô và trên người các đối tượng, lực lượng chức năng phát hiện hai gói ma túy dạng đá có tổng trọng lượng gần 2 kg và trên 25 triệu đồng cùng một số tang vật khác.
Bước đầu các đối tượng khai nhận số ma túy trên được vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh đến Sóc Trăng để bán.
Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng bắt giữ Trương Minh Đạt, khám xét nhà của Trần Thanh Tùng và Lê Thị Thanh Huyền, tạm giữ một bịch ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Một cân điện tử và trên 130 triệu đồng. Cơ quan chức năng đang tạm giữ 5 đối tượng trên để điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền vừa bị cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang bắt quả tang tại phần đất của ông Lê Văn Oanh thuộc tổ 1, xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho vào sáng ngày hôm nay.
Trước thời điểm lực lượng công an tiến hành đột kích tụ điểm cờ bạc, tại đây có trên 20 đối tượng đang tụ tập sát phạt nhau.
Khi phát hiện có lực lượng công an, các đối tượng bỏ chạy. Tuy nhiên, tổ công tác đã tạm giữ 18 đối tượng có liên quan cùng 127 triệu đồng, thu giữ 8 con gà, nhiều cựa sắt, băng keo và 27 xe mô tô.
Chỉ trong ngày hôm qua, tiến hành kiểm tra 8 địa điểm tại địa bàn tỉnh Hưng Yên và thành phố Hà Nội, lực lượng quản lý thị trường đã tạm giữ khoảng 40 tấn hàng.
Bao gồm hơn 123.000 sản phẩm là mỹ phẩm, thực phẩm không rõ nguồn gốc, được kinh doanh chủ yếu trên nền tảng thương mại điện tử.
Lực lượng liên ngành tiến hành kiểm tra điểm tập kết hàng hóa tại thôn Ngọc Đà, xã Tân Quang, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên do ông Trần Tiến Quang đứng tên chủ kho hàng thuê.
Hàng hóa tại đây được xé lẻ vận chuyển bằng phương tiện xe tải về tập kết tại một số điểm trên địa bàn thành phố Hà Nội để tiêu thụ kiếm lời.
Còn tại địa bàn tỉnh Hưng Yên, hàng hóa chủ yếu được tiêu thụ qua các nền tảng thương mại điện tử, chủ yếu là livestream bán hàng cũng như thông qua các trang mạng Zalo và Viber.
Qua kiểm đếm, lực lượng chức năng đã ghi nhận 93.400 đơn vị sản phẩm, chủ yếu là mỹ phẩm, thực phẩm, thực phẩm chức năng và rượu do nước ngoài sản xuất.
Tuy vậy, tại thời điểm kiểm tra, toàn bộ số hàng đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Cùng thời gian trên, lực lượng liên ngành tiến hành kiểm tra 7 điểm kinh doanh và tổng kho nằm rải rác ở các vị trí khác nhau trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Với 8 địa điểm kiểm tra trong ngày hôm qua, lực lượng quản lý thị trường đã tạm giữ khoảng 40 tấn hàng có dấu hiệu vi phạm.
Một chuyên án do Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an chủ trì đã cùng lúc bắt quả tang 19 tàu đang có hành vi hút cát trái phép trên sông Hồng.
Lực lượng công an đã bắt giữ hàng chục đối tượng tại địa bàn xã Trung Kiên, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc.
Theo đánh giá của ban chuyên án, đây là đường dây khai thác cát trái phép trên sông Hồng có quy mô lớn.
Theo đó, ban chuyên án đã phải xác lập chuyên án tỉ mỉ và kỹ lưỡng.
Vào rạng sáng ngày 23 tháng 6, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường chủ trì phối hợp với Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an và các lực lượng có liên quan tổ chức bắt quả tang 19 tàu hút cát tải trọng lớn.
Và 71 người liên quan khi đang khai thác cát trái phép trên sông Hồng, đoạn qua địa phận huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc.
Trong thời gian qua thì cái tình trạng khai thác cát trái phép diễn ra rất là phổ biến trên các tuyến sông của lưu vực sông ở các tỉnh phía Bắc.
Đặc biệt là lưu vực sông Hồng chảy qua địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Được sự chỉ đạo của lãnh đạo cục thì tổ trinh sát của phòng 5 C05 đã tiến hành nắm tình hình.
Làm rõ các đối tượng, phương thức thủ đoạn, quy luật hoạt động.
Được trên cái cơ sở là kết quả công tác trinh sát như vậy thì đã báo cáo lãnh đạo cục xin ý kiến.
Tiến hành là phối hợp với lại lực lượng cảnh sát cơ động, Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tiến hành để đấu tranh triệt phá.
Bước đầu ban chuyên án xác định thủ đoạn của nhóm đối tượng này là lợi dụng đêm tối.
Các tàu sẽ thực hiện hành vi hút cát trái phép trên tuyến sông Hồng.
Việc bắt giữ 19 tàu hút cát chỉ là kết quả điều tra ban đầu.
Hiện lực lượng ban chuyên án đang thu thập.
Chứng cứ điều tra làm rõ các đối tượng có vai trò chủ mưu trong hoạt động vi phạm dưới lòng sông.
Cũng như trên bờ của các đối tượng có liên quan trong chuyên án này.